Từ tối ngày 23 đến 25 tháng 10, Sở Thông tin và Truyền thông tỉnh Phú Yên phối hợp với các đơn vị liên quan và chính quyền địa phương.
Tổ chức triển lãm bản đồ và trưng bày tư liệu Hoàng Sa, Trường Sa của Việt Nam, những bằng chứng lịch sử và pháp lý tại huyện Tây Hòa, tỉnh Phú Yên.
Triển lãm gồm hơn 100 tư liệu, bản đồ, hình ảnh là bằng chứng lịch sử và cơ sở pháp lý chứng minh chủ quyền của Việt Nam.
Đối với hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa trên Biển Đông.
Đây là các tư liệu của các nhà nghiên cứu, học giả trong nước và quốc tế được tập hợp và công bố từ trước đến nay.
Triển lãm là hoạt động thông tin tuyên truyền quan trọng giúp cho các tầng lớp nhân dân hiểu rõ hơn quá trình xác lập và thực thi chủ quyền của nhà nước Việt Nam.
Đối với hai quần đảo Hoàng Sa, Trường Sa, chủ trương, đường lối, chính sách của Đảng và Nhà nước về bảo vệ chủ quyền biển đảo Việt Nam.
Qua đây tiếp tục khơi dậy trong lòng mỗi người dân Việt Nam tình yêu quê hương, đất nước, niềm tự hào, tự.